Còn tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều tối qua, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố cho biết.
Học sinh của hai trường ở xã đảo Thạnh An, huyện Cần Giờ sẽ đến trường học trực tiếp vào ngày 11 tháng 10.
Sở cũng đã cung cấp thêm một số thông tin liên quan công tác dạy học trực tuyến của thành phố.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, sau hơn 4 tuần dạy và học trực tuyến.
Số lượng học sinh tham gia học trực tuyến ở cấp tiểu học, trung học cơ sở là 97%.
Trung học phổ thông là 99%.
Từ kinh nghiệm ứng phó với dịch trong năm học trước.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Năm nay, thành phố đã sáng tạo linh hoạt, xây dựng nhiều giải pháp tiếp cận kiến thức.
Với bậc tiểu học, sở yêu cầu là không đặt nặng lượng kiến thức.
Lớp 1, lớp 2 dạy học trên truyền hình đến hết kỳ 1.
Nên số clip phong phú đáp ứng yêu cầu của học sinh tiểu học.
Các lớp khác vẫn dùng học liệu theo chương trình cũ.
Về cơ sở vật chất chuẩn bị cho dạy và học sau khi kết thúc dịch.
Thì có hơn 1.500 cơ sở giáo dục phục vụ cho phòng chống dịch Covid 19.
Số lượng kết thúc nhiệm vụ là chỉ khoảng 10%.
Tức 150 trường đã có chủ trương trả lại cho giáo dục, phục hồi sửa chữa trở lại.
Các đơn vị khác thì do vẫn còn bệnh nhân nên vẫn còn đang cuốn chiếu.
Dự kiến giữa tháng là hết nhiệm vụ.
Và các trường có hơn một tháng để sửa chữa hoàn chỉnh.
Để quay lại sau khi được phép cho trẻ đi học trở lại.
Dự kiến đầu tháng 1 năm 2022 sẽ dạy trực tiếp.
Hiện có hai trường ở xã đảo Thạnh An.
Thì Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ cho học lại từ ngày 11 tháng 10.
Tức thứ hai tuần sau.
Sở kiểm tra nắm tình hình thì khắc phục một số nội dung bộ tiêu chí.
Và đội phòng chống dịch covid mười chín tại chỗ để đảm bảo an toàn.
Hiện Cần Giờ chỉ có lớp 1, lớp 2, lớp 6, lớp 9, lớp 12 là 5 khối lớp học trực tiếp.
Với 242 học sinh và 60 giáo viên đảm bảo đủ điều kiện an toàn dạy trực tiếp.